Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức bế mạc và trao giải cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia học sinh trung học.
Năm học 2017-2018 khu vực phía Nam, 119 giải thưởng đã được trao cho các dự án xuất sắc.
Cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia khu vực phía Nam được tổ chức từ ngày 17 tháng 3.
Tại thành phố Đà Lạt, thu hút 34 đoàn học sinh của 32 sở giáo dục và đào tạo từ Đà Nẵng trở vào.
Cùng hai trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia và Đại học Sư phạm Tp Hcm.
Với 239 dự án của 417 học sinh, chung cuộc có 119 dự án xuất sắc được trao giải.
Trước đó, tối 19 tháng 3, nhiều tổ chức, trường đại học và nhà tài trợ đã trao các giải đặc biệt.
Cho 125 lượt dự án có chất lượng tốt, tính ứng dụng cao.
Những dự án xuất sắc nhất từ cuộc thi tại hai khu vực sẽ được lựa chọn để tham dự.
Hội thi khoa học kỹ thuật quốc tế năm 2018 tại Mỹ, dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 5.